Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Phó Thủ tướng tiếp tục quan tâm thúc đẩy hợp tác giữa hai bên.
Ngày càng chặt chẽ, đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trong thời gian tới.
Đặc biệt trên các lĩnh vực quốc phòng, an ninh, kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo và giao lưu nhân dân.
Cũng như hợp tác giữa hai nước trong ASEAN và các diễn đàn đa phương khác.
Nhân dịp này, Thủ tướng đánh giá cao Singapore đã đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Và trên cương vị nước điều phối quan hệ ASEAN Trung Quốc.
Để chuẩn bị đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN năm 2020, Việt Nam mong muốn Singapore phối hợp chia sẻ.
Các kinh nghiệm trong năm chủ tịch ASEAN của Singapore cũng như phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Thúc đẩy định hướng, ưu tiên, sáng kiến trong khuôn khổ tầm nhìn ASEAN về tự cường, sáng tạo.
Phó Thủ tướng Tiêu Chí Hiền bày tỏ vinh dự được trở lại thăm Việt Nam.
Được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đón tiếp.
Gửi tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lời chào và hỏi thăm của Thủ tướng Lý Hiển Long.
Đồng thời chúc mừng Việt Nam chuẩn bị đảm nhiệm chức chủ tịch ASEAN năm 2020.
Nêu rõ quan hệ song phương thời gian qua phát triển hết sức mạnh mẽ.
Phó Thủ tướng đề xuất hai bên cần thúc đẩy tạo không gian sáng tạo, công nghệ cho doanh nghiệp.
Nhắm vào doanh nhân, doanh nghiệp trẻ, hỗ trợ mạnh mẽ cho thương mại và đầu tư.
Hỗ trợ khuôn khổ pháp lý cho các lĩnh vực này.
Singapore cam kết ủng hộ hết mình Việt Nam đảm nhiệm năm chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
hai mươi cũng như thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hai nước.
Singapore cũng đánh giá rất cao vai trò của Việt Nam trong hiệp định đối tác toàn diện.
Và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Trước đó, tiếp Chủ tịch Tổ chức Hỗ trợ Đại học Thế giới Đức, ông Ghavami.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự đóng góp, nhiệt huyết của ông đối với Việt Nam.
Đặc biệt ông có nhiều đóng góp cho phát triển quan hệ hai nước.
Tướng nêu rõ, năm 2020, Việt Nam và Đức sẽ kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Do đó, đề nghị ông Ghavami và chính quyền bang Hessen ủng hộ các sáng kiến tổ chức các hoạt động kỷ niệm của hai bên.
Ông Ghavami cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Trường Đại học Việt Đức nói riêng.
Trong đó bang Hessen đánh giá rất cao dự án hợp tác này.
Ông cho biết bang đã tặng nhiều máy lọc.
Nước cho các địa phương của Việt Nam bị thiệt hại về thiên tai.
Năm tới, hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập ngoại giao.
Bang Hessen có nhiều kế hoạch tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Hôm nay, ngày 22 tháng 3, Văn phòng Chính phủ có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc 8 cháu nhỏ bị đuối nước ở tỉnh Hòa Bình.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ Công an, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thực hiện nghiêm túc văn bản chỉ đạo của Ủy ban Quốc gia về trẻ em số 11.
Về tăng cường các biện pháp phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Thủ tướng giao Bộ Công an chỉ đạo điều tra làm rõ nguyên nhân trực tiếp.
Gián tiếp các cháu bị đuối nước và báo cáo Thủ tướng trước ngày 30 tháng 3.
Trước đó vào hồi 15 h ngày 21 tháng 3, 8 học sinh trường tiểu học và trung học cơ sở Hữu Nghị.
Thành phố Hòa Bình đi tắm sông Đà tại khu vực bãi cát, xóm Thịnh Minh.
Phường Thịnh Lan, thành phố Hòa Bình đã bị đuối nước thương tâm.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã vớt được 8 thi thể đưa lên bờ.
Xác định danh tính và bàn giao cho các gia đình lo hậu sự.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Sáng nay, đoàn công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu.
Đã đến thăm và làm việc với cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Ninh Thuận.
Về công tác chuẩn bị Đại hội Mặt trận Tổ quốc các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Trong quý 1 năm 2019, tỉnh Ninh Thuận hoàn thành công tác tổ chức.
Đại hội Mặt trận Tổ quốc cấp xã phường.
Đồng thời đã tổ chức xong đại hội điểm Đại hội Mặt trận Tổ quốc huyện Ninh Phước.
Và đang tổ chức Đại hội Mặt trận Tổ quốc huyện Bắc Ái.
Nhiệm kỳ 2019-2024, tiến tới Đại hội Mặt trận Tổ quốc tỉnh lần thứ 10.
nhiệm kỳ 2019-2024.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Ninh Thuận.
Cần chuẩn bị chú đáo, đúng chất lượng, đúng quy trình hướng dẫn.
Của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đi thăm và tặng 5 căn nhà.
Cho các hộ nghèo dân tộc Gia Rai, thăm cụ Đinh Thành Hiệp, cán bộ kháng chiến.
Đồng thời trao tặng nhu yếu phẩm và sữa học đường.
Cho đồng bào và học sinh dân tộc Gia Rai ở địa phương.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Viện Hàn lâm Khoa.
Học Xã hội Việt Nam phối hợp với Học viện Chính trị và Hành chính Quốc gia Lào.
Viện Khoa học Xã hội Quốc gia Lào và Thành ủy Hải Phòng hôm nay đã tổ chức.
Hội thảo khoa học quốc tế, quản lý nhà nước bằng pháp luật thích ứng.
Với bối cảnh hội nhập quốc tế và cách mạng công nghiệp 4.0 ở Việt Nam và Lào.
Tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Nhấn mạnh, Việt Nam và Lào là hai quốc gia đang trong quá trình công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế của cách mạng công nghiệp 4.
Mở ra cho hai nước Việt Nam Lào nhiều cơ hội trong việc nâng cao trình độ công nghệ.
Năng lực sản xuất và cạnh tranh. Cũng tại hội thảo, các đại biểu nhà khoa học đã tập trung.
Thảo luận những nội dung chủ yếu như làm rõ những yêu cầu đặt ra đối với quản lý nhà nước.
Bằng pháp luật trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0 và hội nhập quốc tế.
Đề xuất giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước bằng pháp luật thích ứng.
Với bối cảnh hội nhập quốc tế và cách mạng công nghiệp bốn.
Nước cho tất cả, không để ai bị bỏ lại phía sau là chủ đề của Ngày nước Thế giới.
Và tuần lễ nước quốc tế tại Việt Nam năm nay do Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì.
Đây là tuần lễ tuyên truyền về tầm quan trọng của nước đối với cuộc sống.
Cũng như tạo điều kiện tốt nhất cho tất cả mọi người tiếp cận với nguồn nước sạch.
Hiện nay khả năng tiếp cận với nước sạch của cộng đồng, đặc biệt nhóm người dễ bị tổn thương như.
Phụ nữ, trẻ em, người khuyết tật vẫn còn hạn chế. Trong bối cảnh Việt Nam đang phải đối phó với.
Cuộc khủng hoảng nghiêm trọng liên quan đến nước mà nguyên nhân chính là do suy giảm hệ sinh thái.
Ô nhiễm môi trường và biến đổi khí hậu, thì nhiều giải pháp bảo đảm nước sạch và vệ sinh và quản lý.
Bền vững được đặt ra.
Tôi kêu gọi các cấp, các ngành, các địa phương, các cộng đồng và toàn thể người dân hãy cùng nhau nỗ lực vì những người yếu thế nhất trong xã hội, cùng nhau xây dựng, hoàn thiện các cơ chế chính sách, pháp luật về tài nguyên nước để thực sự không ai bị bỏ lại phía sau trong tiếp cận và sử dụng nguồn nước hợp vệ sinh và an toàn. Trong dịp này, Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng công bố và bàn giao sản phẩm tài nguyên nước cho.
Bộ Khoa học và Công nghệ.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng gần 30 tỉnh thành phố phía Bắc.
Gồm bộ bản đồ tài nguyên nước dưới đất tỷ lệ 1 trên 200.000 quốc gia.
Bảo vệ nước dưới đất ở các đô thị lớn giai đoạn một.
Kết quả điều tra tìm kiếm nguồn nước dưới đất ở các vùng núi cao, vùng khan hiếm nước.
Quản lý nước dưới đất ở các đới ven biển.
Và đề xuất các giải pháp kỹ thuật cho các đô thị trọng điểm.
Và khu vực miền núi, vùng khan hiếm nước.
Đây là kết quả của việc phối hợp giữa các ngành quản lý.
Để thúc đẩy việc thực hiện mục tiêu nước cho tất cả mọi người trong năm 2019 và những năm tiếp theo, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành và địa phương.
Đặc biệt ở đây có sự chung tay hết sức quan trọng của các tổ chức quốc tế, các sứ quán các nước và đặc biệt là các nhà khoa học trong việc quyết tâm đưa các nghị quyết, các mục tiêu của Đảng, Quốc hội, Chính phủ liên quan đến quản lý tài nguyên nước vào cuộc sống.
Cũng trong năm 2019, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ đẩy mạnh nhiều hoạt động hơn nữa.
Để bảo đảm an ninh nguồn nước cũng như giúp nhân dân tiếp cận tới nước sạch nhiều hơn.
Theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Bệnh lao vẫn là kẻ giết người hàng đầu trong các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm trên thế giới.
Tại Việt Nam trong 10 năm qua, nhờ mạnh mẽ trong công tác phòng.
Chống lao, tỷ lệ bệnh nhân mắc lao đã giảm được 31.
Nhằm hướng tới Ngày Thế giới phòng chống lao, ngày 22 tháng 3.
Bệnh viện Phổi Trung ương, chương trình chống lao quốc gia đã tổ chức hội nghị.
Tổng kết hoạt động phòng chống lao năm 2018 và triển khai phương hướng hoạt động năm 2019.
Trong năm 2018, chương trình chống lao vẫn duy trì mục tiêu triển khai công tác chống lao.
Tại 100% số quận huyện và 100% số xã phường.
Dân số được chương trình chống lao tiếp cận đạt 100%.
Mạng lưới chống lao tiếp tục được mở rộng và củng cố.
Hiện nay 46 trên 63 tỉnh thành phố trên toàn quốc đã thành lập bệnh viện phổi.
Bệnh viện Lao và bệnh phổi.
Tỷ lệ điều trị khỏi bệnh nhân lao phổi mới được duy trì ở mức cao.
Và nhiều hoạt động thiết thực nhằm tuyên truyền tới người dân.
Cũng như kêu gọi toàn cộng đồng chung tay phòng chống lao được tổ chức có kết quả cao.
Trong năm 2019, chương trình chống lao quốc gia hướng.
tới tiếp tục giảm số người mắc bệnh trong cộng đồng.
Giảm số người tử vong do bệnh lao xuống dưới 10 người trên 100.000 người dân.
Khống chế số người mắc bệnh lao đa kháng thuốc với tỷ lệ 5%.
Trong tổng số các ca mắc mới phát hiện.
Tại hội nghị, nhiều đơn vị cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống lao cũng đã được khen thưởng.
Trước nguy cơ bệnh dịch tả lợn châu Phi lây lan trên diện rộng.
Làm ảnh hưởng đến ngành chăn nuôi lợn của người dân.
Tỉnh Quảng Bình đã triển khai nhiều biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh, trong đó đáng chú ý là quyết định.
Lập hai chốt kiểm dịch động vật trên các tuyến đường Bắc Nam.
Để ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhiễm vào địa bàn tỉnh.
Chốt kiểm dịch động vật được đặt trên quốc lộ 1A.
Tại thôn Nam Lãnh, xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch.
Và đường Hồ Chí Minh tại thôn Tân Ấp, xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Cả hai chốt này có lực lượng liên ngành hoạt động 24 trên 24 giờ.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ.
Với nhiệm vụ kiểm soát, xử lý những vi phạm về kiểm dịch.
Vận chuyển động vật, sản phẩm động vật đi qua địa bàn tỉnh. Chúng tôi chỉ đạo anh em là kiểm tra kỹ về cái nguồn gốc xuất xứ của cái lợn mà đi qua Quảng Bình và điểm đến để chúng tôi có các cái giải pháp. Một là tăng cường thêm cái kiểm soát xử lý, hai nữa là cũng thông.
Cho các cái địa phương nơi đến để mà các địa phương biết. Và ba nữa là chúng tôi cũng đã thành lập cái đường dây nóng.
Từ tất cả các xã lên đến huyện, lên đến tỉnh.
Để lúc nào mà có cái hiện tượng mà dịch xảy ra trên địa bàn.
Hoặc là có những cái hiện tượng mà có vận chuyển hoặc là.
Thì sẽ báo cáo ngay để mà kịp thời mà xử lý.
Sau gần 10 ngày đi vào hoạt động.
Hai chốt kiểm dịch đã tiến hành kiểm tra 174 phương tiện vận chuyển đi qua địa bàn.
Chủ yếu là từ Bắc vào Nam.
Trong đó có hơn 100 phương tiện chở lợn.
Với gần 21 con đã qua kiểm dịch vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Hiện công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Vẫn đang được tỉnh Quảng Bình tập trung thực hiện cao độ.
Với quyết tâm không để dịch bệnh xâm nhiễm vào địa bàn.
Góp phần bảo vệ an toàn ngành chăn nuôi.
Thưa quý vị và các bạn.
Trận đấu đầu tiên của đội tuyển U23 Việt Nam.
Tại bảng K vòng loại U23 châu Á vừa kết thúc.
Trước một đối thủ bị đánh giá.
Yếu hơn là U23 Brunei.
Các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Đã thể hiện quyết tâm cao để giành trọn vẹn 3 điểm.
Trước khi quyết đấu với U23 Indonesia và U23 Thái Lan.
Để giành tấm vé tham dự vòng chung kết U23 châu Á.
Sẽ diễn ra vào năm sau.
Tiếp đón đội tuyển U23 Brunei trên sân nhà Mỹ Đình.
U23 Việt Nam không mất quá nhiều thời gian.
Để có được màn thắng mở tỷ số ngay ở phút thứ 11.
Do công của Hà Đức Chinh.
Những phút sau đó U23 Việt Nam.
Thể hiện sự áp đảo của mình về mọi mặt.
Khi liên tục dồn ép đối thủ và liên tiếp có thêm bàn thắng.
Ở các phút 24, 46, 60 và 77.
Lần lượt do công của Thành Trung, Thanh Bình, Việt Hưng và Tấn Sinh.
Ra quân tưng bừng, các cầu thủ U23 Việt Nam.
Đã có bước tạo đà thuận lợi cho các trận đấu tiếp theo.
Ở trận đấu diễn ra trước đó, U23 Thái Lan.
Đã dễ dàng vượt qua U23 Indonesia với tỷ số 4-0.
Như vậy, sau lượt đấu đầu tiên.
Tại bảng K vòng loại U23 châu Á.
Đội tuyển Việt Nam đang tạm vươn lên dẫn đầu.
Thắng chung cuộc 6-0, đội tuyển U23 Việt Nam.
Đang tạm vươn lên dẫn đầu bảng K vòng loại U23 châu Á nhờ hơn về hiệu số bàn thắng, bởi ở trận đấu trước đó U23 Thái Lan đã vượt qua U23 Indonesia với tỷ số là 4-0. Xin được chuyển sang các thông tin quốc tế. Ngày 22 tháng 3, Bộ Thống nhất Hàn Quốc thông báo Triều Tiên đã rút khỏi văn phòng liên lạc chung giữa hai miền đặt tại thành phố biên giới Kaesong. Ngay lập tức, Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc đã tổ chức họp khẩn.
Để thảo luận về động thái bất ngờ này của Bình Nhưỡng. Tại cuộc họp báo, Thứ trưởng Bộ Thống nhất Hàn Quốc.
bởi ở trận đấu trước đó u hai mươi ba thái lan
Đạo cấp cao. Seoul lấy làm tiếc về quyết định này, bày tỏ hy vọng phía Bình Nhưỡng sẽ sớm cử người trở lại để điều hành văn phòng liên lạc này theo đúng thỏa.
Và các chính trị gia thường xuyên xảy ra ở Hy Lạp. Một vụ tai nạn xe buýt thảm khốc vừa xảy ra tại Ghana khiến ít nhất 60 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương. Vụ tai nạn xảy ra vào đầu giờ sáng ngày 22 tháng 3.
Theo giờ địa phương tại thị trấn Aboma.
Khu vực Đông Bono, Ghana.
Theo truyền thông địa phương, vụ việc xảy ra.
Khi hai chiếc xe buýt va chạm trực diện.
Trên đường Kintampo, Techiman.
Một chiếc xe đã bốc cháy sau sự cố này.
Nguyên nhân của vụ tai nạn hiện đang được điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, kết luận ban đầu cho rằng.
Do chất lượng cơ sở hạ tầng tại Ghana.
Không được nâng cấp thường xuyên.
Và những chiếc xe buýt di chuyển xuyên đêm.
Có thể bị hạn chế tầm nhìn. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.